Chiều 23 tháng 4 tại thành phố Đồng Hới, Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Quảng Bình tổ chức khai mạc triển lãm tranh cổ động tuyên truyền kỷ niệm 60 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh, ngày truyền thống bộ đội Trường Sơn 19 tháng 5 năm 1959, 19 tháng 5 năm
Triển lãm giới thiệu 60 tranh cổ động lớn được tuyển chọn từ 285 tác phẩm của các họa sĩ trên toàn quốc, đã khắc họa rõ nét cuộc sống, chiến đấu anh dũng của bộ đội và những gian khó ác liệt trên đường Trường Sơn năm xưa, để chi viện sức người sức của cho chiến trường miền Nam, góp phần giải phóng miền Nam, thống nhất Tổ quốc.
Triển lãm nhằm tuyên truyền sâu rộng đến các tầng lớp nhân dân về truyền thống yêu nước, ý chí độc lập tự cường vượt qua mọi khó khăn của quân và dân ta dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Làm nên con đường huyền thoại, đường Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh.